Tại thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, đã tổ chức lễ ra quân đánh bắt cá vụ Nam và khởi động du lịch biển năm hai nghìn.
Đây là vụ khai thác biển chính trong năm của ngư dân tỉnh Quảng Trị.
Tại lễ ra quân đánh bắt vụ cá Nam, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị Nguyễn Đức Chính đã kêu gọi ngư dân tiếp tục vươn khơi đánh bắt hải sản, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh cần tăng cường hướng dẫn cho bà con những quy định pháp luật trên biển để ngư dân hiểu và thực hiện đúng.
Lực lượng bộ đội biên phòng cần tăng cường tuần tra kiểm soát và sẵn sàng hỗ trợ ngư dân khi gặp khó khăn trong quá trình khai thác trên biển.
Toàn tỉnh Quảng Trị hiện có hơn 2.400 chiếc tàu đánh cá, trong đó có hơn 200 tàu có công suất 90 CV đến 1.000 CV.
Số lượng khai thác thủy hải sản năm 2017 ước đạt hơn 27 tấn.
Trong 3 tháng đầu năm nay, tỉnh Quảng Trị đã đánh bắt được hơn 5.000 tấn thủy hải sản.
Quảng Trị cũng đã thành lập 111 tổ khai thác hải sản với hơn 500 tàu tham gia.
Các tàu khai thác hải sản đã phát huy tinh thần tương trợ, giúp đỡ lẫn nhau, phòng chống lụt, bão và cứu hộ cứu nạn trên biển.
Tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các ban ngành và địa phương phục hồi lại hoạt động dịch vụ du lịch biển.
Đặc biệt là các khu vực bãi tắm ven biển để người dân sớm trở lại với biển.
Sau lễ ra quân, huyện Gio Linh đã tổ chức lễ đua thuyền truyền thống trên sông Hiếu.